Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên tòa xét xử, tuyên phạt Hoàng Anh Tuấn.
Chú tại xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, 18 năm tù về tội giết người.
Theo có trạng, Tuấn là bạn và ở trọ chung với vợ chồng Lê Phục Vụ và Trần Thị Thu tại huyện Bù Gia Mập.
Trong thời gian ở chung do thường xảy ra mâu thuẫn nên Vụ và Thu chia tay nhau.
Vào khoảng tháng 6 năm 2020, Thu và Tuấn nảy sinh tình cảm và thuê phòng trọ sống chung.
Vào ngày 20 tháng 7 năm 2020, Vụ đến phòng trọ gặp và nói Thu về quay về sống với Vụ.
Nhưng Thu không đồng ý nên Vụ đánh Thu.
Thấy vậy Tuấn vào căn ngăn thì giữa Vụ và Tuấn xảy ra tranh cãi và xô xát.
Vào tối ngày 11 tháng 12 năm 2020, Vụ gặp Tuấn.
Lúc này Tuấn nhớ lại mâu thuẫn giữa hai người nên đã đi lấy một cây tuyếp sắt đánh trúng đầu Vụ.
Gây tổn thương 77% sức khỏe.
Vừa mãn hạn tù trở về địa phương.
Hà Văn Thế trú tại huyện Bá Thước đã cấu kết với một số đối tượng khác.
Tham gia đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam để bán kiếm lời.
Vụ án vừa được công an huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa triệt phá và thu giữ số lượng lớn chất ma túy.
trước đó vào chiều ngày mười tháng mười một trên tuyến quốc lộ hai trăm mười
Tổ công tác công an huyện Quan Sơn dừng kiểm tra hành chính hai người điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Lúc này nam thanh niên ném xuống ven đường một bọc ni lông thì bị tổ công tác phát hiện.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 29 gói ni lông chứa 5.858 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 605,58 gram.
Hà Văn Thế khai nhận mua ma túy từ một người đàn ông tại khu vực giáp biên giới.
Để mang về sử dụng và bán kiếm lời.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an Thanh Hóa đã bắt quả tang Lý A Giao.
Trú tại huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 2.200 viên hồng phiến, gần 200 gram heroin.
Vào ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quan Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hà Văn Thế về tội mua bán trái phép chất ma túy.
2 ngày sau khi ra văn bản cho phép hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar hoạt động trở lại.
Tp Hcm lại có văn bản tạm thời ngừng các hoạt động trên do tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Vẫn còn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Văn bản nêu rõ giao Sở Y tế khẩn trương.
Hoàn thiện tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm xem xét.
Ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi tp Hcm ban hành bộ tiêu chí.
Tp Hcm giao thủ trưởng các sở ban ngành, các đoàn kiểm tra liên ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực, địa bàn phụ trách, đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Để mọi người dân và tổ chức cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện.
Văn bản này cũng yêu cầu các đơn vị tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định của tp Hcm.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Cao Tài Năng về các tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Vũ Thị Mừng về các tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Cao Tài Năng nhận tổng hình phạt là tử hình cho ba tội danh.
Trong phiên tòa diễn ra sáng nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng của các bị cáo.
Của các bị hại đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa hai bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo.
Đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ có riêng bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng.
Không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo trước cơ quan điều tra.
Xét thấy chứng cứ đã được các cơ quan tố tụng tiến hành khách quan, đúng pháp luật.
Phù hợp với lời khai của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao Tài Năng tử hình về tội giết người.
Trung thân về tội cướp tài sản, 4 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Ba năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hợp hình phạt là 6 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo phải bồi thường cho gia đình của nạn nhân theo quy định.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức họp.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực để thảo luận, cho ý kiến chỉ đạo xử lý.
Đối với một số vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo về việc sửa đổi bổ sung.
Quy chế làm việc và quyết định phân công nhiệm vụ thành viên ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã nghe Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thông báo về tình hình triển khai công tác kiểm tra, giám sát và xử lý các tổ chức đảng và đảng viên vi phạm.
Từ tháng 1 năm 2021 đến nay, quá trình điều tra xử lý các vụ án vụ việc, công tác thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới.
Các cấp ủy tổ chức Đảng triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nhiệm vụ phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo tinh thần mới của Trung ương, phải tạo cho được một tinh thần mới, khí thế mới, quyết tâm mới.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng và tiêu cực, kiên quyết phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện, xử lý nghiêm.
Các hành vi tham nhũng tiêu cực mà trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong cán bộ, đảng viên, công chức viên chức. Trên tinh thần đó, đồng chí Tổng Bí thư đề nghị.
Tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy mạnh điều tra truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc.
Thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ năm 2021 theo đúng kế hoạch.
Đặc biệt, tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra, xử lý nghiêm các sai phạm.
Liên quan đến các vụ án vụ việc xảy ra trong lĩnh vực y tế, các vụ án vụ việc vi phạm quy định quản lý đất đai.
Quản lý sử dụng tài sản nhà nước xảy ra tại Bình Dương, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả xảy ra tại Đồng Nai và một số tỉnh, thành phố.
Cùng với đó, khẩn trương đưa ra xét xử sơ thẩm các vụ án trọng điểm như vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội. Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân trang trọng tổ chức lễ khai giảng năm học 2021-2022, kỷ niệm 39 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm học vừa qua, bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã chủ động, tích cực triển khai quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời nhạy bén điều chỉnh, chuyển đổi một cách phù hợp, linh hoạt các chương trình, kế hoạch công tác.
Qua đó, Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục tạo những bước đột phá trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn với nhiều kết quả có ý nghĩa quan trọng.
Đặc biệt, kịp thời chi viện 300 học viên hỗ trợ Công an tỉnh Bắc Ninh, chi viện 650 cán bộ học.
Viên hỗ trợ công an tỉnh Bình Dương, Long An tăng cường công tác kiểm soát dịch COVID-19 và tham gia nhiều hoạt động ủng hộ, chung tay phòng chống dịch bệnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng tới các thế hệ cán bộ, giáo viên nhà trường nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Đồng thời, biểu dương những thành tích, cống hiến của các thế hệ thầy và trò Học viện Cảnh sát Nhân dân trong suốt chặng đường vừa qua.
Thứ trưởng cũng đánh giá cao quyết tâm của Học viện Cảnh sát Nhân dân khi xác định chủ đề của năm học mới 2021-2022 là đẩy mạnh chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ thông tin, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, tiếp tục xây dựng, bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Nhằm tiến tới xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, bắt kịp xu thế.
Ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ và hoạt động giáo dục đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Thực hiện nhiệm vụ năm học 2021-2022 thích ứng với đại dịch Covid-19.
Tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện về giáo dục trong công an nhân dân.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Đặc biệt cần tiếp tục phát huy và nêu cao hơn nữa vai trò lãnh đạo.
Trách nhiệm nêu gương.
Của người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng đơn vị.
Phấn đấu xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành một cơ sở giáo dục đại học trọng điểm quốc gia.
Cơ sở giáo dục được xếp hạng 100 trường đại học tốt nhất của ASEAN.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc.
Cho Học viện Cảnh sát Nhân dân và 4 cá nhân.
Trao tặng cờ thi đua của Chính phủ cho một tập thể.
Trao cờ thi đua của Bộ Công an cho ba tập thể có thành tích xuất sắc của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
và đánh chống khai giảng năm học mới hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 7 tháng thực hiện cao điểm về tuyên truyền.
Kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Để đánh giá kết quả bước đầu thực hiện, rút kinh nghiệm và triển khai các biện pháp thực hiện cao điểm.
Có hiệu quả hơn nữa trong thời gian tiếp theo.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo sơ kết 7 tháng thực hiện cao điểm cho thấy, thời gian qua, số vụ cháy tại hộ gia đình.
Nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh giảm trung bình 15 vụ một tháng, số người chết giảm 9 người một tháng.
Số người bị thương giảm một người một tháng.
Nhiều mô hình cách làm hay trong công tác phòng cháy chữa cháy đã được công an các đơn vị địa phương.
Triển khai ứng dụng để tuyên truyền đến từng người dân, hộ gia đình. Phát biểu chỉ.
Đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, việc triển khai đợt cao điểm là chủ trương của Bộ Công an.
Nhằm hạn chế số vụ cháy, số người chết xảy ra.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới, công an địa phương tiếp tục phát huy các cách làm hay.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, tập trung đợt cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công tác kiểm tra phải được tiến hành ra soát từng hộ, từng người, từng cơ sở.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị từ nay đến trước ngày 18 tháng 1, công an địa phương phải hoàn thành mục tiêu.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao phải hoàn thành ký cam kết.
Phát động các hộ gia đình phá chuồng cọp, mở lối thoát nạn thứ hai.
Tại hội nghị, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện cao điểm.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Sáng nay đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc năm 2021 tại ấp Chánh Hội, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Lê Tấn Tới đã biểu dương những kết quả, thành tích của ấp, của xã đã đạt được trong năm qua.
Cũng như ghi nhận và đánh giá cao nghĩa cử cao đẹp của người dân ấp Chánh Hội trong công tác phòng chống dịch.
Đồng chí Lê Tấn Tới mong muốn thời gian tới, các cấp lãnh đạo tỉnh Long An, huyện Đức Hòa.
Và cấp ủy, chính quyền, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức đoàn thể xã Tân Mỹ và ấp Chánh Hội tiếp tục động viên nhân dân tăng cường sức mạnh đại đoàn kết.
hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội của địa phương.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, các cấp ủy chính quyền của tỉnh, huyện, xã và các khu dân cư.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Theo hướng thích nghi an toàn, kiểm soát linh hoạt và có hiệu quả đối với dịch bệnh, đảm bảo chăm lo ổn định cuộc sống cho người dân.
Vận động nhân dân nâng cao ý thức và tự giác tuân thủ các quy định về phòng chống dịch hiệu quả.
Dịp này, đồng chí Lê Tấn Tới cũng hỗ trợ khu dân cư ấp Chánh Hội 5 tấn gạo.
Trao 20 xe đạp cho học sinh hiếu học của xã Tân Mỹ và phần quà cho khu dân cư cùng 5 hộ gia đình tiêu biểu.
Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh và Cục Y tế tổ chức hội nghị phổ biến.
Quán triệt quy định số 24 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về thi hành điều lệ Đảng và hướng dẫn số 01 của Ban Bí thư.
Về một số vấn đề cụ thể thi hành điều lệ Đảng đối với cán bộ chiến sĩ của hai đơn vị.
Quy định số 24 và hướng dẫn số 01 của Trung ương về thi hành điều lệ Đảng là hai văn bản rất quan trọng.
Bảo đảm việc thực hiện nghiêm túc điều lệ Đảng trong nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Từ những nội dung của quy định, hướng dẫn được truyền tải tại hội nghị là cơ sở để đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Của Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh.
Và Đảng ủy Cục Y tế nghiên cứu, nắm vững, đồng thời xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện trong từng đơn vị.
Qua đó từng bước đưa các nghị quyết của Trung ương gắn với thực tiễn, nhiệm vụ công tác, chiến đấu của Cục Công nghiệp An ninh.
Và Cục Y tế, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã được tập huấn một số nội dung về bồi dưỡng cấp ủy Đảng và nghiệp vụ công tác Đảng.
Thưa quý vị, nhằm tập hợp đoàn kết mọi tầng lớp nhân dân, khơi dậy lòng yêu nước, ý thức tự hào, tự tôn dân tộc.
Đồng thời thiết thực chào mừng Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11, Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11.
Chiều nay, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tuần lễ.
Đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Đây là khu vực tái hiện màu sắc văn hóa của 13 dân tộc.
Đang sinh sống tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam. Trong ngôi nhà chung, họ cùng nhau biểu diễn dân ca, dân vũ.
Trưng bày nghề thủ công truyền thống và các món ẩm thực đặc trưng của từng dân tộc.
Bên cạnh đó là triển lãm trưng bày các tác phẩm bằng hình ảnh ấn tượng, sinh động về các hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, thể hiện sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết toàn dân trong cuộc chiến hết sức đặc biệt này.

bên cạnh đó là triển lãm trưng bày các tác phẩm bằng hình ảnh ẩm thực đặc biệt này
Như làng dân tộc Thái chúng tôi cũng có những món ẩm thực tinh hoa của núi rừng, ví dụ như là gà nướng này, cá nướng này, mọc này, rồi là thịt khô hun khói này, rồi là rau nộm, rồi là xôi ngũ sắc. Về đây với nhau ấy, các dân tộc cũng rất là đoàn kết, rồi là cùng nhau gìn giữ dân tộc của mình, bản sắc dân tộc.
Tuần đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam đã trở thành ngày hội có ý nghĩa thiết thực.
Chào mừng ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, góp phần tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Bảo tồn và tôn vinh giá trị di sản văn hóa Việt Nam.
Đây cũng là dịp để các đồng chí lãnh đạo trung ương, địa phương gặp gỡ cộng đồng các dân tộc.
Lắng nghe tâm tư tình cảm, nguyện vọng của bà con.
Là dịp để đồng bào tổng kết một năm hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Chung tay xây dựng ngôi nhà chung của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Có thể nói là do cái tình hình dịch bệnh cho nên là chúng tôi cũng phải điều chỉnh rất nhiều cái nội dung hoạt động.
Của cái tuần đại đoàn kết di sản văn hóa Việt Nam năm nay.
Đó là trước hết là đối với cái chương trình khai mạc.
Thì chúng tôi cũng tiết giảm cái số lượng các cái nghệ nhân ở các cái địa phương tham gia.
Và cũng như là cái số lượng khách mời đại biểu tham gia ở cái mức là 50%.
Cái thứ hai nữa, đối với các hoạt động tại làng.
Thì chúng tôi cũng chỉ huy động các nghệ nhân ở các địa phương.
Mà đảm bảo được các cấp độ phòng chống dịch bệnh cho phép.
Và chúng tôi chú trọng đến các hoạt động của các nghệ nhân.
Là đồng bào các dân tộc hiện nay đang tổ chức các hoạt động bảo tồn.
Gìn giữ phát huy cái văn hóa tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Để có những cái hoạt động để phục vụ cho du khách.
Tuần lễ Đại đoàn kết dân tộc là hoạt động nhằm nâng cao nhận thức.
Của các tầng lớp nhân dân về chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Yêu cầu đại đoàn kết trong thời kỳ mới.
Khơi dậy tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái giữa cộng đồng các dân tộc anh em.
Và giữa cộng đồng các dân tộc đang hoạt động hàng ngày.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Như một nét đẹp cần bảo tồn và phát huy.
Kỷ niệm 91 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngày 18 tháng 11 hàng năm.
Cũng được chọn là ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư.
Ngày hội được tổ chức rộng rãi trên quy mô cả nước.
Với mục tiêu tiếp tục tăng cường, củng cố và phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ngày hội cũng là dịp để cộng đồng dân cư cùng nhau kiểm điểm lại những việc đã làm trong năm.
Việc gì tốt, việc gì chưa tốt.
Chính điều này tạo nên sự đồng thuận, chung sức.
Giúp cộng đồng dân cư cùng nhau vượt qua những khó khăn, thách thức.
Xây dựng một cộng đồng bình yên và phát triển.
Của tình hình dịch bệnh, ngày hội tại những khu dân cư được tổ chức với quy mô nhỏ hẹp hơn.
Không còn phần lễ, tiết mục văn hóa văn nghệ cũng được cắt giảm.
Thế nhưng không vì thế mà thiếu đi không khí ấm áp, rộn ràng.
Của ngày hội đại đoàn kết dân tộc ở tổ dân phố này.
Mọi người ai cũng đều lựa chọn cho mình những bộ trang phục đẹp nhất để dự ngày hội.
Trong đời tôi thì có lẽ chưa có một cái ngày hội nào mà nó lại mang cái tính chất như ngày hôm nay.
Nó có những cái nét riêng.
Nhưng mà dù là cái nét riêng gì thì nó vẫn thể hiện được cái đoàn kết, cái thương yêu giữa mọi người.
Trong cái khí thế thi đua ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
Chúng tôi rất vui mừng, phấn khởi và tự hào trong cái cuộc sống hiện nay.
Mặc dù trong Covid-19 nhưng với khí thế phong trào thi đua của khu dân cư.
Và tất cả những kế hoạch chúng tôi đã hoàn thành.
Ngày hội cũng là dịp để cán bộ đảng viên, lãnh đạo cấp ủy Đảng.
Chính quyền các cấp về sinh hoạt gần gũi với người dân.
Qua đó những tâm tư nguyện vọng của nhân dân được sẻ chia, nắm bắt.
Thông qua đó cũng truyền tải những chủ trương, đường lối.
Những mong muốn của Đảng, Nhà nước đến từng khu dân cư.
Điểm nhấn năm nay của Ngày hội đại đoàn kết ở Hà Nội chính là để chúng ta.
Vẫn tiếp tục cho vận động các tầng lớp nhân dân để tham gia hiệu quả.
Cho công tác phòng chống dịch và thực hiện mục tiêu kép.
Trong ngày hội, những món quà ý nghĩa thiết thực.
Đã được sẻ chia, qua đó thể hiện tinh thần động viên.
Và tôn vinh những gia đình văn hóa tiêu biểu trên địa bàn.
Trên hàng nghìn khu dân cư xóm làng khắp cả nước.
Một không khí sôi nổi hoạt động tổ chức Ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
Dù theo phương thức là trực tuyến hay trực tiếp, quy mô lớn hay nhỏ.
Đại đoàn kết toàn dân tộc là một cái truyền thống cực kỳ quý báu của dân tộc ta.
Có thể nói là một cái tài sản vô giá của dân tộc Việt Nam.
Và trên thế giới.
Tôi có tìm hiểu thì thấy rằng không có nước nào có một cái ngày.
Mà được lấy là ngày đại đoàn kết toàn dân tộc.
Mà tổ chức đến từng khu phố, khu dân cư như của Việt Nam.
Năm nay cũng là cái năm rất đặc biệt.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Các đồng chí lãnh đạo Quốc hội rồi là.
Chính phủ đều đi xuống các cái địa bàn dân cư.
Để mà gặp gỡ, động viên bà con và lắng nghe.
Trong suốt lịch sử 91 năm.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã không ngừng nỗ lực.
Góp phần củng cố, phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ngày hội đại đoàn kết dân tộc tiếp tục khẳng định.
Vai trò tự quản, quyền làm chủ.
Sự gắn bó của nhân dân trong cộng đồng dân cư.
Để mỗi người đoàn kết cùng nhau góp sức.
Góp công xây dựng nên những diện mạo mới.
Trên chính địa bàn nơi.

Vâng, thưa quý vị.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng khẳng định.
Đoàn kết là một lực lượng vô địch của chúng ta.
Để khắc phục khó khăn, giành lấy thắng lợi.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết.
Thành công, thành công, đại thành công.
Tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đã giúp đất nước ta vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Một trong những minh chứng rất cụ thể vừa qua.
Đó là thử thách đối với đại dịch covid mười chín.
Rất nhiều những hình ảnh, câu chuyện.
Và nghĩa cử cao đẹp đã được khắc họa.
Và khẳng định tinh thần.
Chiến thắng dịch bệnh vừa qua là chiến thắng của nhân dân.
Là sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Hình ảnh của hàng nghìn tổ Covid cộng đồng.
Đã không còn xa lạ.
Không kể ngày hay đêm.
Những thành viên trong tổ đều trực chiến.
Nhận nhiệm vụ.
Có nhiều người dù tuổi đã cao.
Nhưng vẫn tình nguyện tham gia trực chốt.
Nếu việc phòng chống dịch được coi.
Như là một cuộc chiến cam go chống giặc.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Thì tổ covid cộng đồng.
Thực sự là một lực lượng tiên phong.
Trong mô hình toàn dân chống giặc. Chống dịch như chống giặc thì không biết là giặc dịch đến lúc nào. Thế nên bằng bất cứ mọi giá đêm hôm chỉ cần có người khác mà báo về là chúng tôi lên đường ngay. Chúng tôi thấy rằng là cái việc.
Giáo dục là vấn đề quan trọng, song tinh thần tự giác và cái việc nhắc nhở anh em là một điều cương quyết. Sự chung tay, đoàn kết, dân chủ, làm sao công khai minh bạch, đó là cái yếu tố quan trọng nhất.
Để xây dựng một hệ thống mặt trận.
Để làm sao tinh thần đoàn kết được nêu cao.
Vai trò mặt trận được nêu cao.
Thì sự đồng thuận của nhân dân.
Sẽ là cái cao nhất của.
Được sự đồng thuận nhân dân.
Thì vai trò mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội.
Sẽ làm tốt, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Đã có rất nhiều những việc làm.
Nghĩa cử cao đẹp.
Mang đậm tình đồng chí, đồng bào.
Là những ATM gạo.
Chợ không đồng.
Siêu thị không đồng.
Là hàng triệu phần quà đại đoàn kết.
Túi an sinh.
Hay hàng vạn tấn lương thực thực phẩm.
Trang thiết bị y tế.
Được san sẻ đến tận tay người dân.
Mặt trận Tổ quốc.
Với sứ mệnh của mình đã tiếp nhận ủng hộ.
Trên 20.000 tỷ đồng kinh phí, hiện vật.
Từ đó đóng góp vào.
Quỹ vaccine phòng chống covid mười chín.
Để tiêm miễn phí cho toàn dân.
Và còn rất nhiều.
Những tấm lòng nhân.
Ái đã chung tay cùng nhau.
Vượt qua những tháng ngày khó khăn.
Của đại dịch.
Từ cụ già đến em nhỏ.
Tự thanh niên phụ nữ.
Cựu chiến binh.
Lực lượng của chúng ta.
Ở dưới cơ sở địa phương.
Đều tham gia các cái chốt phòng chống dịch.
Đều tham gia các tổ covid cộng đồng.
Có thể tựu chung lại nhất.
Là chúng ta đã vượt qua đại dịch.
Và chiến thắng đại dịch.
Là chiến thắng của nhân dân.
Nhờ có sự đoàn kết này.
Chiến thắng.
Nhờ có sức mạnh của nhân dân.
Cũng phải nói rằng là.
Hạ tầng cơ sở y tế của đất nước ta.
Thì chưa bằng các nước của châu Âu.
Nhưng mà chúng ta đã làm được những việc.
Mà có thể nói rằng là thế giới cũng khâm phục.
Covid nó là một cái bất thường.
Nó bất thường nhưng mà nó lại có.
Một cái tác động rất là tích cực.
Là nó làm sống dậy cái tinh thần tập thể.
Và nó phát huy được cái truyền thống.
Của người Việt Nam.
Nó rất khác với lại các nước phương Tây.
Trong phòng chống Covid.
Và làm sao đó.
Là lãnh đạo ở mọi cấp độ.
Trong bối cảnh mới.
Có thể phải có những cái chủ trương.
Những cái hành động, những cái quan điểm.
Làm sao đó để có thể khơi dậy.
Và tiếp tục phát huy được cái sức mạnh.
Của cái ý chí tập thể.
Cái ý thức, ý niệm về tập thể.
Nó rất rõ ràng trong cộng đồng xã hội Việt Nam như vậy.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn khẳng định.
Tầm vóc của vấn đề đoàn kết.
Theo người, đoàn kết là vấn đề sống còn.
Đại đoàn kết phải dựa trên nguyên tắc.
Tin dân dựa vào dân.
Bởi vậy, trong bất kỳ giai đoạn.
Cách mạng nào cũng phải luôn đặt ra yêu cầu.
Chăm lo, giữ gìn.
Hun đúc truyền thống, sức mạnh.
Đại đoàn kết dân tộc.
Đây là một truyền thống cực kỳ quý báu.
Là một tài sản vô giá.
Của dân tộc Việt Nam.
và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với vai trò nòng cốt, trách nhiệm của mình.
Chính là cầu nối quan trọng xây dựng.
phối đại đoàn kết đoàn dân tộc